Nhiều người đã bị thương trong một vụ tai nạn giao thông liên hoàn xảy ra vào đêm qua.
Tại ngã tư Nguyễn Chánh Tú Mỡ thuộc quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Xe ô tô mang biển kiểm soát 30F 81185 di chuyển theo hướng từ đường Trần Duy Hưng.
Rẽ vào đường Nguyễn Chánh đi Dương Đình Nghệ đã đâm vào một xe máy khiến hai người bị thương nặng.
Sau khi gây tai nạn, lái xe nhấn ga bỏ chạy và đã tiếp tục đâm vào một xe ô tô và một xe máy khác.
Cú va chạm mạnh khiến chiếc xe ô tô móc méo toàn bộ sườn dọc phía bên tay lái, túi khí bị bung.
Trong khi đó, chiếc xe máy bị vỡ nát. Chỉ đến khi nổ lốp và sập cầu trước thì chiếc xe gây tai nạn mới dừng lại.
Được biết, tài xế ô tô có dấu hiệu vi phạm nồng độ cồn và đang được tạm giữ.
Tại trụ sở công an phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.